Trong khi đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án mua bán người, bắt giữ người trái pháp luật, tuyên phạt tổng cộng mức án hơn 40 năm tù cho 6 bị cáo.
Theo cáo trạng, xuất phát từ việc một người phụ nữ vay nợ tiền chưa trả, vợ chồng Huỳnh Thị Diễm Hồng, Nguyễn Tấn Đạt đã rủ thêm hai đối tượng khác tổ chức bắt nhốt nạn nhân và ép trả nợ.
Khi nạn nhân không có tiền thì các đối tượng lại đưa nạn nhân đến bán cho một quán karaoke của Đỗ Văn Tượng và Vũ Cao Nguyên với giá là 20 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hai đối tượng Đỗ Văn Tượng và Vũ Cao Nguyên cùng lĩnh bản án 12 năm tù, Nguyễn Tấn Đạt lĩnh án 7 năm 6 tháng tù, Huỳnh Thị Diễm Hồng 5 năm 6 tháng tù. Hai đối tượng còn lại nhận bản án 1 năm 5 tháng.